Thủ tướng Chính phủ vừa có quyết định điều động bổ nhiệm ông Nguyễn Đức Kiên.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội khóa mười bốn.
Giữ chức vụ Tổ trưởng Tổ tư vấn Kinh tế của Thủ tướng Chính phủ.
Tổ tư vấn kinh tế có nhiệm vụ tư vấn cho Thủ tướng Chính phủ về các chiến lược.
Kế hoạch, đề án, chính sách phát triển kinh tế trong trung hạn và dài hạn.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội hàng năm.
Bên cạnh đó, phân tích dự báo đánh giá tình hình, kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Các chiến lược, đề án, chính sách phát triển kinh tế.
Trên cơ sở đó, tư vấn khuyến nghị với Thủ tướng Chính phủ các biện pháp, giải pháp.
Để nâng cao hiệu quả thực thi hoặc đề xuất sửa đổi, bổ sung các cơ chế.
Chính sách nhằm đạt được các mục tiêu đã đề ra.